hai mươi bảy tháng một vừa qua trần văn linh đã bị cơ quan công an phát hiện bắt giữ

lực lượng cảnh sát giao thông các địa phương đã thường xuyên liên tục kiểm soát

ghi nhận tại nghệ an trong năm ngày nghỉ tết từ ngày hai mươi ba cho đến ngày hai mươi tám tháng một
Vừa qua, Trần Văn Linh đã bị cơ quan công an phát hiện bắt giữ. Thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của Cục Cảnh sát Giao thông, lực lượng cảnh sát giao thông các địa phương đã thường xuyên liên tục kiểm soát và xử lý các trường hợp vi phạm về nồng độ cồn trên các tuyến giao thông trong các ngày Tết. Ghi nhận tại Nghệ An, trong 5 ngày nghỉ Tết từ ngày 23 cho đến ngày 28 tháng 1, lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh Nghệ An đã xử phạt 49 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Trong đó có 4 xe ô tô, 45 xe máy.
Tổng số tiền phạt đối với các trường hợp vi phạm về nồng độ cồn trong 5 ngày đầu nghỉ Tết là 212 triệu đồng.
Trong những ngày Tết, lực lượng cảnh sát giao thông các đơn vị địa phương vẫn ra quân thường xuyên.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông để người dân vui xuân đón Tết.
Việc xử lý các trường hợp vi phạm nồng độ cồn theo Nghị định 100 vẫn được thực hiện nghiêm.
Bất cứ ai vi phạm cũng đều bị xử lý.
Được biết, sau 28 ngày ra quân xử lý hành vi.
Vi phạm về nồng độ cồn theo nghị định số 100 trên địa bàn tỉnh.
Lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh Nghệ An đã xử phạt 274 trường hợp.
Trong đó gồm 43 xe ô tô, 231 xe máy.
Tổng số tiền phạt đối với các trường hợp vi phạm về nồng độ cồn là 1,3 tỷ đồng.
Cập nhật thông tin về tình hình bệnh nhân người Trung Quốc mắc nCoV.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, sau gần một tuần được các bác sĩ của bệnh viện Chợ Rẫy thành phố Hồ Chí Minh điều trị tích cực.
Cho đến ngày hôm nay, bệnh nhân Ly Dư Trao, 28 tuổi, người con trai đã nhiễm virus corona từ người cha, đã có kết quả xét nghiệm âm tính.
Theo bác sĩ Nguyễn Tri Thức, giám đốc bệnh viện Chợ Rẫy, hiện bệnh nhân Ly Dư Trao có sinh hiệu ổn, hết sốt, tự thở, ăn uống sinh hoạt đi lại bình thường.
Kết quả xét nghiệm lần 3 tại Viện Pasteur tp Hcm xác định.
Bệnh nhân đã âm tính với virus ncov.
Trong khi đó, người cha Li Jing đã hết sốt, hiện đã tỉnh táo, vẫn được thở oxy, chức năng gan thận điện giải bình thường.
Tuy nhiên bệnh nhân vẫn còn dương tính với ncov.
Trước đó, ông Li Jing đi từ Vũ Hán, Trung Quốc nhập cảnh vào Hà Nội vào ngày 13 tháng 1, sau đó di chuyển đến Nha Trang.
Người con Ly Dư Trao đã ở Long An từ 4 tháng trước, sau đó đi đến Nha Trang gặp cha, rồi tiếp tục đi về thành phố Hồ Chí Minh và Long An.
Cho đến ngày 17 tháng 1, người cha bắt đầu sốt.
Và đến ngày 20 tháng 1, người con có các triệu chứng tương tự.
Hai cha con nhập bệnh viện Chợ Rẫy vào tối ngày 22 tháng 1, gửi mẫu bệnh phẩm qua viện Pasteur xét nghiệm cho kết quả dương tính với virus nCoV.
Để ứng phó với dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona.
Bộ Y tế đã có công văn đề nghị một số bộ ngành và địa phương phối hợp chặt chẽ trong tuyên truyền giám sát.
Và điều tra ổ dịch viêm đường hô hấp cấp do ncov.
Hiện nay, số lượng khách du lịch đến các điểm du lịch tại nước ta.
Và người dân tham gia các hoạt động giao thương lao động tại các khu vực biên giới với Trung Quốc là rất lớn.
Do đó nguy cơ rất cao dịch bệnh có thể xâm nhập vào nước ta.
Bộ Y tế đề nghị UBND 11 tỉnh thành phố gồm Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Khánh Hòa, Quảng Ninh, Lạng Sơn.
Lào Cai, Cao Bằng, Hà Giang, Lai Châu và Kiên Giang.
Chỉ đạo các địa phương đơn vị thường xuyên cập nhật thông tin về tình hình dịch bệnh.
Và các biện pháp phòng chống bệnh viêm đường hô hấp cấp do nCoV trên website vncdc.gov.vn của Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế.
Hướng dẫn khách du lịch, người lao động đến từ các khu vực đang có dịch tại Trung Quốc.
Chủ động áp dụng các biện pháp phòng bệnh theo khuyến cáo của Bộ Y tế.
Vào ngày hôm nay, đoàn công tác của Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk đã đến và kiểm tra công tác ứng phó.
Với dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp.
Do chủng mới của virus corona tại Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên.
Sau khi có văn bản hướng dẫn của Bộ Y tế, lãnh đạo Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên.
Đã xây dựng phương án ứng phó với ncov.
Bệnh viện đã cách ly toàn bộ khoa truyền nhiễm có sức chứa 200 bệnh nhân thành một khu vực riêng.
Toàn bộ cán bộ nhân viên y tế và bệnh nhân sẽ được phục vụ ăn uống tại chỗ, không tiếp xúc với bên ngoài.
Đồng thời, bệnh viện cũng đã phát 90 bộ quần áo bảo hộ cho nhân viên y tế của khoa truyền nhiễm.
Xuất hiện trường hợp nghi ngờ dương tính với ncov, bệnh viện cách ly khu vực cấp cứu, khu vực khám bệnh riêng cho trường hợp này.
Theo Giám đốc Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk, Nay Phi La, cho đến thời điểm hiện tại thì Đắk Lắk chưa phát hiện trường hợp nào dương tính với nCoV.
Về thông tin lan truyền trên mạng xã hội cho rằng có một trường hợp nghi nhiễm nCoV đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên.
Phó Giám đốc Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên cho biết là thông tin này là chưa chính xác.
Còn tại Đà Nẵng, các cấp chính quyền của thành phố Đà Nẵng đã tiến hành họp khẩn và đưa ra những chỉ đạo sát sao nhằm phát hiện khoanh vùng các địa điểm có dấu hiệu khả nghi.
Mặc dù cho đến thời điểm này vẫn chưa phát hiện người mắc bệnh viêm phổi, viêm đường hô hấp do chủng mới của virus corona gây ra ở Đà Nẵng.
Song công an thành phố đã chỉ đạo cho công an các đơn vị địa phương tăng cường các biện pháp nhằm lên phương án đối phó kịp thời cùng với các ngành chức năng ứng phó với loại dịch bệnh này.
Để chủ động công tác nắm tình hình, kịp thời triển khai biện pháp ổn định dư luận trong quần chúng nhân dân.
Công an thành phố Đà Nẵng đã chỉ đạo các phòng ban, đơn vị nghiệp vụ cùng công an các địa phương khẩn trương phối hợp với các ngành chức năng.
Cập nhật liên tục tình hình liên quan đến dịch bệnh viêm đường hô hấp do chủng virus corona mới gây ra tại các bệnh viện, trung tâm y tế trên địa bàn.
Đặc biệt là chú trọng công tác quản lý liên quan đến hoạt động cư trú của người nước ngoài khi có tình hình phức tạp xảy ra.
Rất nhiều nhà nghỉ, khách sạn trên địa bàn thành phố đã khai báo tạm trú đầy đủ, kịp thời cho người nước ngoài với các cơ quan quản lý.
Thì bên phía công an cũng đã thông báo với tụi em và bên khách sạn cũng đã chủ động có những cái biện pháp để phòng tránh cũng như là chống lại cái dịch bệnh. Tính đến ngày 27 tháng 1, tức mùng 3 Tết Canh Tý, tại Bệnh viện Đa khoa Đà Nẵng đã tiếp nhận và theo dõi 17 người có biểu hiện ho sốt từ sân bay quốc tế Đà Nẵng, trong khi một vài khách sạn có động.
Về dịch bệnh corona vẫn còn những diễn biến phức tạp, Công an thành phố sẽ tiếp tục bám sát, cập nhật tình hình dịch bệnh ở các cơ sở y tế, tăng cường quản lý cư trú của người nước ngoài đến Đà Nẵng nhằm đảm bảo an toàn cho môi trường du lịch thành phố. Với kinh nghiệm từ đại dịch SARS năm 2003, Việt Nam đã được Tổ chức Y tế Thế giới công nhận là nước đầu tiên trên thế giới khống chế thành công dịch SARS.
Thì trong năm nay, Việt Nam đang đáp ứng rất bài bản và kiểm soát được tình hình dịch bệnh do chủng virus corona mới này.
Bên cạnh đó, đa số thông tin báo chí chính thống đã phản ánh tình hình kịp thời, khách quan diễn biến của dịch bệnh.
Điều này đã góp phần để người dân và du khách tiếp tục tiếp nhận thông tin chính xác, yên tâm đón xuân.
Chính vì vậy mà các khu du lịch trong cả nước vẫn đón lượng lớn du khách trong dịp Tết Nguyên đán này.
Từ ngày hôm qua, tức là ngày mùng 3 Tết, lượng khách du lịch từ các tỉnh, thành phố trong cả nước đã bắt đầu đổ về thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng tham quan, nghỉ dưỡng khá đông.
Và khách du lịch quốc tế cũng đã tới thành phố này từ những ngày trước Tết.
Với cơ sở hạ tầng hiện có, địa phương đã đáp ứng đủ nhu cầu ăn nghỉ của du khách.
Lượng khách du lịch đến tham quan nghỉ dưỡng tại các khu điểm.
Du lịch Hội Hoa Xuân trên địa bàn toàn tỉnh trong dịp Tết từ ngày 29 tháng Chạp cho đến ngày mùng 5 tháng Giêng năm Canh Tý ước đạt 260.000 lượt, tăng 10,8% so với cùng kỳ năm 2019.
Riêng lượng khách nghỉ dưỡng ước đạt 108.000 lượt, tăng 11% so với cùng kỳ năm 2019.
Trong số đó, khách quốc tế ước đạt 13.000 lượt, tăng 11,6% so với cùng kỳ năm 2019.
Mặc dù lượng khách lên vào các ngày mùng 3, mùng 4 Tết là rất đông.
Nhưng với số lượng trên 20.000 phòng, có thể đón trên 45.000 khách một ngày đêm.
Thành phố Đà Lạt hoàn toàn có thể đáp ứng nhu cầu ăn nghỉ của du khách.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn cùng cập nhật nhiều thông tin đáng chú ý khác từ trường quay phía Nam trong bản tin nhịp sống 24 trên.
Thì những cán bộ chiến sĩ thuộc Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 đóng quân tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Lại lên những con tàu làm nhiệm vụ đón một mùa xuân mới trên vùng biển đảo của Tổ quốc thân yêu.
Một năm mới lại về trên khắp mọi miền đất nước.
Khác với mọi năm, chuyến ra khơi làm nhiệm vụ trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Lần này của Trung úy Hà Thanh Sang, chiến sĩ hàng hải tàu cảnh sát biển 900.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 có những nỗi niềm riêng.
Sang là chiến sĩ trẻ, đối với anh và đồng đội, những cái Tết trên tàu, trên biển.
Luôn mang hương vị đặc biệt và để lại dấu ấn không thể nào quên.
Trước giờ tàu nhổ neo, chị Phạm Trần Hoàng Thảo, vợ Trung úy Sang ra tận cầu cảng để tiễn đưa chồng.
Cái nắm tay chặt để tiếp thêm động lực, để Sang vững tin yên tâm lên đường canh giữ bình yên.
Cho vùng biển đảo của quê hương Tổ quốc trong những hải trình tuần tra.
Năm nay là cái Tết đầu tiên của hai vợ chồng. Người vợ đang mang thai những tuần cuối cùng có.
Chút ngậm ngùi tiếc nuối, nhưng trong mắt.

Mình cũng giống như là hậu phương vậy, thì cũng phải chấp nhận hy sinh để mà chồng mình yên tâm thực hiện tốt nhiệm vụ của mình.
Trước khi đi biển về là sẽ có một tin vui đặc biệt hơn mọi khi.
Thì năm ngoái thì đi biển với trong cái thời gian mà chưa lấy vợ thì nó cảm giác thấy nó thoải mái và rất là bình thản.
Như năm nay là có vợ và là có thêm trách nhiệm với người vợ nữa.
Lo nhiều cái và thứ hai là rất là vui mừng.
Vui mừng vì mình đã được làm bố.
Lo lắng là không biết là vợ mình với mình là có thể chăm sóc được cho đứa bé hay không.
Đấy, nên là vừa mừng là vừa lo.
Nên là cảm xúc nó rất là nhiều cái nó không thể nói hết được.
Những đợt đi biển dài ngày không còn xa lạ đối với các anh.
Nhưng ra khơi vào đúng dịp Tết khiến ai cũng có chút bồi hồi.
Chuyến công tác lần này kéo dài gần 3 tháng.
Giữa bốn bề sóng gió, các anh khoác lên mình bộ cảnh phục luôn tự hào về sứ mệnh mà mình đang thực hiện.
Với các cán bộ chiến sĩ đã nhiều năm thực hiện nhiệm vụ trên tàu.
Trực Tết trên biển dường như đã trở thành rất đổi quen thuộc.
Nhưng với các chiến sĩ trẻ, đặc biệt là người sắp được làm cha.
Thì có xao xuyến thể hiện rõ nét trên khuôn mặt.
Cảm xúc thì có đôi lúc cũng hơi buồn và nhiều cảm xúc chủ yếu là dành cho vợ thôi.
Còn về mình thì.
Mình làm công việc từ trước đến giờ thì mình biết rồi.
Nên là không thể vì công việc riêng của gia đình mà ảnh hưởng đến công việc của toàn thể anh em với công việc của đơn vị được.
Nên là trước khi mình đi biển thì mình cũng động viên vợ mình là ráng ở nhà, chịu khó giữ gìn sức khỏe.
Rồi anh đi sẽ về, rồi động viên bố mẹ rồi gia đình nhiều cái.
Rồi về.
Con cái này kia thì chịu khó chăm sóc.
Rồi về sức khỏe thì phải đảm bảo chứ không thể nếu mà vắng anh thì không thể mà chệnh cháng hay là vì tủi thân hay là kia là bỏ bê sức khỏe không được.
Nên là vì công việc của đơn vị và công việc của chung của tàu nên là anh phải lên đường đi ra biển.
Có chút nhớ nhung lo lắng.
Và cả niềm tự hào vinh quang.
Song sự hy sinh của người thân từ hậu phương đã tiếp thêm sức mạnh để các chiến sĩ cảnh sát biển gác lại bao ước mơ hoài bão.
Hy sinh tuổi thanh xuân, khoảnh khắc gần gũi bên người thân và gia đình của mình để dấn thân ở những nơi khó khăn hiểm nguy.
Để mùa xuân được lan tỏa khắp muôn nơi, mang lại bình yên khắp mọi miền biển đảo của Tổ quốc.
Sau những cái bắt tay nồng ấm của lãnh đạo Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 và những chiến sĩ ở lại trực trong bờ dành cho đồng đội trước khi lên tàu.
Tiếng còi tàu cất lên dồn dập từng hồi, những chiếc tàu cảnh sát biển dần rời bến cảng hướng ra biển, bắt đầu cho một hải trình dài ngày trong những ngày Tết đến.
Cùng với đồng đội tàu cảnh sát biển 9001 đón giao thừa trên vùng biển Đông Nam của Tổ quốc.
Sẽ là một trải nghiệm ý nghĩa và tự hào đối với những người lính trẻ.
Đón Tết trên biển dù thiếu thốn hơn trên đất liền, nhưng trên tàu vẫn đủ đầy hương vị Tết.
Một góc trên bon tàu, nhóm cán bộ chiến sĩ mỗi người mỗi việc, sắn tay áo để gói bánh chưng.
Từng chiếc lá dong được lau sạch sẽ, gạo, nhân đậu xanh, thịt lợn, lạc, khuôn đã chuẩn bị sẵn.
Những bàn tay chai sạn nhưng không kém phần khéo léo.
Đã làm nên những chiếc bánh chưng vuông vức được buộc theo từng cặp.
Trước khi thực hiện nhiệm vụ là bản thân là thuyền trưởng của con tàu đã cùng với cấp ủy chỉ huy tàu đã quán triệt tất cả các nhiệm vụ cho bộ đội.
Toàn thể anh em trên tàu cũng đã xác định rõ cái tư tưởng ăn Tết xa nhà.
Trong quá trình trước khi thực hiện nhiệm vụ.
Thì cũng đã làm.
Mọi công tác chuẩn bị, bảo đảm mọi tiêu chuẩn chế độ trong ngày Tết.
Tổ lên kế hoạch tổ chức các nội dung đón Tết cho bộ đội giống như là ăn Tết ở trên đất liền, khu gần với gia đình.
Riêng bản thân tôi thì cũng thường xuyên là ăn Tết xa gia đình.
Thì gia đình ở ngoài Bắc.
Bản thân tôi thì đi lính cũng lâu năm rồi.
Nên là cũng thường xuyên ăn Tết.
Đi trực ăn Tết ở ngoài đảo.
Thì cũng không khí thì cũng có đôi chút nhớ nhà.
Nhưng mà bù lại thì cũng có anh em đồng chí đồng đội.
Thì cũng vơi đi phần nào.
Được sự tạo điều kiện của đơn vị thì anh em cũng có cái Tết đủ đầy.
Bánh chưng cũng nhân thịt.
Trong phòng sinh hoạt.
Bàn thờ được trang trí những cành mai cành đào.
Được chính các anh cán bộ chiến sĩ trên tàu chế tác từ nhánh cây ba khô.
Làm bằng giấy, bằng ni lông và gắn đèn led lấp lánh.
Với các anh, giữa mênh mông của biển cả.
Thì những hương vị của ngày Tết sẽ giúp vơi đi nỗi nhớ nhà.
Nhớ người thân yêu đang sum vầy đón xuân.
Cũng là nôn nao, bồn chồn.
Cái đón Tết đầu tiên của một người lính.
Biển, đón Tết trên biển.
Xa nhà cũng được sự động viên của các anh em chiến sĩ, cán bộ trên tàu.
Thì cũng quan tâm san sẻ những cái niềm vui của ngày Tết.
Những hoạt động phong trào văn nghệ, văn hóa.
Gói bánh chưng, những hoạt động trang trí phòng Tết.
Quên đi cái hoạt động nỗi nhớ nhà của mình.
Giúp tôi, bản thân tôi cố gắng.
Để hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Trong cái thời khắc giao thừa thì bản thân này cũng là lúc nào cũng nhớ về gia đình.
Nhưng mà cái nhiệm vụ là trên hết, bản thân luôn luôn xác định rõ, bảo đảm tốt, thực hiện nhiệm vụ. Ngày xưa mình có cái ô đúng không? Có cái nhưng bay mất lâu rồi.
Lúc nào cũng có gia đình ở đằng sau là ủng hộ mình rồi.
Nên là lúc nào yên tâm tư tưởng tổ chức đón Tết cho anh em.
Cũng như bản thân là đón xuân ở trên biển.
Các cái tàu trực ở trên biển thì Đảng ủy, Thủ trưởng Bộ Tư lệnh.
Chúng tôi trực tiếp xuống giao nhiệm vụ cho cán bộ chiến sĩ đi trực.
Phân công rõ trách nhiệm cụ thể, động viên anh em.
Và cũng có những cái phần quà để động viên cán bộ chiến sĩ trực trên biển.
Song song với cái việc trực trên biển.
Thì các tàu trực gần các đảo, gần những cái gần đảo.
Thì chúng tôi cũng bố trí cho cán bộ chiến sĩ có một thời điểm nào đó.
Để mà giao lưu rồi chúc Tết cấp ủy chính quyền địa phương.
Và thăm hỏi động viên các gia đình chính sách cũng như là những ngư dân nghèo.
Như là Phú Quý, như là Côn Đảo.
Ngoài ra thì các cái nhiệm vụ cụ thể.
Rồi các tình huống có thể xảy ra trong dịp Tết.
Thì lãnh đạo chỉ huy có những cái giao cụ thể.
Có cái định hướng cụ thể trong từng tình huống một.
Trong từng cái nội nhiệm vụ một để xử lý cho nó chuẩn xác, cho nó phù hợp.
Mùa xuân mới đã về, các cán bộ chiến sĩ cảnh sát biển đang có mặt tại những điểm trực.
Và luôn trong tư thế cảnh giác cao độ, tuần tra bảo vệ vùng biển đảo quê hương.
Các anh luôn tự hào được hiện diện ở nơi đầu sóng ngọn gió.
Để giữ gìn sự bình yên cho bà con ngư dân và đất liền.
Được vui xuân đón Tết trong ấm no hạnh phúc.